Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ đốt rác phát điện.
Có công suất xử lý 2.000 tấn rác một ngày.
Đây là nhà máy xử lý rác thải thứ hai áp dụng công nghệ đốt phát điện.
Được xây dựng tại thành phố Hồ Chí Minh trong 2 tháng gần đây.
Ưu điểm khép kín từ khâu tiếp nhận đến khâu xả thải cuối cùng.
Không phát tán mùi hôi, phù hợp với điều kiện rác chưa qua phân loại như hiện nay.
Sau giai đoạn 1, nhà máy sẽ thực hiện tiếp giai đoạn 2 có công suất 3.000 tấn rác trên một ngày.
Thời gian xây dựng nhà máy trong 18 tháng.
Đến năm 2020, dự kiến tại tp hcm sẽ triển khai thêm hai nhà máy đốt rác phát điện.
Nâng tổng công suất xử lý rác lên 9 tấn trên một ngày.
Qua đó đáp ứng mục tiêu có 50% khối lượng rác thải được xử lý bằng công nghệ đốt phát điện.